Sau gần 2 giờ nỗ lực chữa cháy, lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đã khống chế ngọn lửa xảy ra vào chiều ngày 17 tháng 6.
Tại xưởng sản xuất gỗ của một doanh nghiệp tư nhân ở khu phố Bình Thuận 1, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vào thời điểm trên, khi nhiều công nhân đang làm việc thì bất ngờ nghe tiếng nổ lớn, lửa bốc cháy dữ dội.
Tại xưởng sản xuất gỗ rộng hơn 2 m hai của doanh nghiệp.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện chữa cháy đến hiện trường.
Sau gần 2 giờ nỗ lực chữa cháy, ngọn lửa đã được khống chế hoàn toàn, không để cháy lan sang các khu vực khác.
Tại hiện trường, nhà xưởng sản xuất rộng hơn 2.000 m hai, có nhiều nơi bị lửa thiêu hư hỏng, nhiều sản phẩm gỗ bị cháy xém.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương điều tra làm rõ.